Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi chương trình Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngày 12 tháng 8 năm 2015, tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra vụ án mạng làm chết 4 người trong một gia đình. Nghi phạm được xác định là Đặng Văn Hùng, 27 tuổi, người cùng xã.
Sau khi gây án, đối tượng đã trốn vào rừng sâu, mang vũ khí nóng và bắt theo một con tin.
Sau 63 giờ băng núi vượt rừng, với sự vào cuộc của tập thể chỉ huy và các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Bằng ý chí và quyết tâm, Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn trong rừng sâu.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn đồng hành cùng với hành trình phá án này.
16 giờ ngày 12 tháng.

Khi cán bộ chiến sĩ chuẩn bị kết thúc một ngày làm việc căng thẳng.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái nhận được điện báo tại thôn 16, xã Lâm Giang xảy ra vụ án mạng làm chết 4 người.
Ngay lập tức, công an huyện triển khai xuống địa bàn bảo vệ hiện trường, thu thập chứng cứ ban đầu, đồng thời báo cáo vụ án lên ban giám đốc công an tỉnh Yên Bái.
Công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi được tiến hành ngay lập tức.
Nhưng cũng hết sức thận trọng.
Ngay sau khi nhận tin báo thì ngoài cái việc là huy động lực lượng thì tôi cũng đồng thời điện báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh, đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra và báo cáo phòng PC45 công an tỉnh.
Và đồng thời điện chỉ đạo lực lượng công an xã lên trực tiếp bảo vệ hiện trường và nắm tình hình trước khi tổ công tác của công an huyện lên.
Công tác nắm tình hình ban đầu cho biết, 4 nạn nhân là người trong một gia đình, bao gồm anh Trần Văn Long, 32 tuổi, vợ anh Long là chị Phạm Thị Hoa, 20 tuổi, con Trần Văn Tuyền, 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phạm Thị Hà, 15 tuổi, đều trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Việc tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn, từ Ủy ban nhân dân xã Lâm Giang và đến thôn Cài khoảng 6 km đường rừng.
Ngoài đi xe máy, anh em còn phải đi bộ, sau đó vượt qua suối.
Trong khi đó, sự bất đồng về ngôn ngữ cũng là một trong những khó khăn cho Công an tỉnh Yên Bái trong quá trình điều tra, khám phá vụ án.
Hiện trường vụ án là khu vực dãy núi Chân Voi, xung quanh là những quả đồi thấp.
Vào khoảng những năm 1980, người dân đến khai hoang trồng sắn.
Do quá hoảng loạn, bố mẹ nạn nhân không cung cấp được nhiều thông tin.
Mặc dù hiện trường vụ án cũng như các vật chứng bị xáo trộn khá nhiều do người dân bản hiếu kỳ đến xem rất đông.
Nhưng các điều tra viên thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Yên Bái không hề nản chí.
Từng vết máu, cành cây được soi xét kỹ lưỡng.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được một con dao phát nương, một đôi dép tổ ong và rất nhiều bước chân dẫm nát nương lạc mới lên mầm.
Tài sản của vợ chồng anh Long không hề mất.
Chiếc điện thoại trên tay nạn nhân Hoa còn nguyên.
Hàng trăm người dân.
Chứng kiến tại hiện trường đều hết sức căm phẫn trước hành động dã man của hung thủ.
Sức ép dư luận đặt ra với cơ quan điều tra phải nhanh chóng giải mã vụ án, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bởi cái chết hết sức thương tâm của gia đình anh Long, chị Hoa lại xảy ra vào thời điểm nhạy cảm trước một địa bàn người dân vốn hiền lành, lương thiện.
Một đồn 10, 10 đồn trăm và cứ như vậy người ta kháo nhau về vụ thảm sát và kẻ thù ác man rợ đang còn bỏ trốn.

Đối tượng. Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, các điều tra viên loại bỏ khả năng giết người do cướp tài sản.
Cùng đó, dựa vào hung khí và cách thức di chuyển, một lần nữa khẳng định hung thủ còn trẻ tuổi, là người địa phương và có quen biết với nạn nhân.
Bởi một lẽ, khi chết, nạn nhân Hoa có bị chém đằng sau gáy và không trong tư thế phòng bị.
từ nhận định này tất cả thanh niên từ đội tuổi mười bốn bốn mươi trên địa bàn xã được ra soát dò hòi

Người chứng kiến biết sự việc thì chúng tôi đã xác định được nhanh được đối tượng gây án là Đặng Văn Hùng, sinh năm 1989, ở thôn Cài, tức là thôn 16, xã Lâm Giang.
Các tình tiết của vụ án và danh tính tên sát nhân được báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh.
Xác định đây là vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng, Công an tỉnh Yên Bái đã thành lập ban chuyên án với sự tham gia của các đội nghiệp vụ thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an huyện Văn Yên cùng một số đơn vị chức năng khác do Thiếu tướng Đặng Chiến Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh làm trưởng ban chuyên án.
Tất cả các trinh sát được tung ra trên toàn bộ địa bàn.
để xác minh lại chính xác các trình sát được tung ra trên toàn bộ địa bàn
Dày dặn kinh nghiệm được chỉ đạo áp sát nhà đối tượng Đặng Văn Hùng để nghe ngóng, phản ứng từ phía gia đình.
Cùng lúc này, cơ sở báo về, chiều ngày xảy ra thảm án, đối tượng Hùng đã về gia đình vung dao dọa giết mẹ, sau đó đem theo 4 khẩu súng kíp đi về lá nương.
Tất cả các dấu vết đều đưa về kết luận chính, Đặng Văn Hùng là kẻ gây án.
Tuy nhiên, mục đích gây án của Hùng vẫn chưa rõ ràng.
Vì lý do gì mà hắn lại ra tay dã man với cả 4 người trong một gia đình? Ban chuyên án đã vận động gia đình.

Hắn đã bỏ trốn khỏi địa bàn và mang theo vũ khí nóng.
Ngay trong ngày 13 tháng 8, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an huyện Văn Yên, Công an huyện Lục Yên, địa bàn giáp danh hiện trường vụ giết người, cho toàn bộ lực lượng phối hợp với công an xã để tìm kiếm đối tượng Đặng Văn Hùng.
công an tỉnh yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện văn hùng để tìm kiếm đối tượng đặng văn hùng

công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện yên bái đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huy
Lực lượng cơ động để truy bắt thì ban chuyên án nhận được nguồn tin từ cơ sở báo về.
Trong quá trình vào bản nắm tình hình, anh Hoàng Văn Sơn, công an viên xã Khánh Hòa.
Huyện Văn Yên đến gia đình bà Nguyễn Thị Trình. Sau khi xem ảnh đối tượng,
Bà Trinh khẳng định chính là đối tượng bà đã gặp lúc tờ mờ sáng khi hắn mò xuống bản định trộm đồ ăn.
Bản thân tôi đã trực tiếp là báo công an huyện để cho lãnh đạo huyện trực tiếp là triển khai và lực lượng.
Để xuống tại địa bàn thôn 2 xã Khánh Hòa để vây bắt.
Người dân cung cấp thông tin, hai đối tượng đã chạy xuống khu vực khe suối Hình Lập.
Lực lượng truy bắt chia làm nhiều mũi, tạo thế gọng kìm khép kín vòng vây.
Quyết không để đối tượng chạy thoát.
Đến khoảng hơn 10 giờ sáng, lực lượng chức năng phát hiện Đặng Văn Hùng đang kéo theo con tin bỏ chạy xuống chân núi.
Tổ truy bắt đã đợi sẵn ở phía dưới, khi Hùng vừa chạy tới nơi đã bị tóm gọn.
người dân cung cấp thông tin hai đối tượng đã chạy xuống khu vực khe suối hình lập

quyết không để đối tượng chạy thoát